Tổ nhân giống cây con tại phường Thuận Hưng, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã ra đời cách đây hơn 30 năm.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, thị trường giống cây con được thu hút mạnh mẽ.
Qua đây đã giúp bà con tại địa phương có cuộc sống khấm khá hơn rất nhiều so với trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khởi xướng cho nghề nhân giống cây con là do ông Nguyễn Phú Sang.
Hiện nay ông là chủ cơ sở nhân giống cây con lớn nhất tại khu vực Tân Phước 1, phường Thuận Hưng.
Ban đầu gia đình ông tập trung làm cũng để lấy công làm lời vì thị trường lúc bấy giờ chưa hút hàng.
Bởi đa phần người dân vẫn còn mặn mà với nghề trồng lúa.
Về sau do thấy được lợi ích lớn của cây rau, hoa màu nên người dân đồng bằng sông Cửu Long dần dịch chuyển sang cơ cấu cây trồng.
Từ đây nhu cầu cây giống ngày càng tăng.
Ban đầu chỉ có một vài hộ nhưng hiện nay đã có được 8 hộ tham gia vào tổ nhân giống cây con.
Và mỗi gia đình thu nhập trên dưới 100 triệu đồng mỗi năm.
Tôi làm năm nay 30.
Mấy năm rồi, cái này nó ngay cũng có cái gốc là gốc ở Đồng Tháp.
Bà già vợ bà làm cái nghề này, rồi cho nên tôi nối theo tôi mới làm.
Mới về đây mới làm, mới biết làm thôi.
Chứ về dài ở sớm thì đâu có ai biết làm đâu.
Ngoài lợi ích kinh tế, hiện nay tổ nhân giống cây con phường Thuận Hưng.
Còn góp phần giải quyết cho hơn 1.000 lượt lao động một năm của địa phương.
Từ đó đã tạo điều kiện cho bà con, nhất là phụ nữ với vai trò nội trợ của gia đình.
Có thể kiếm thêm thu nhập, qua đây cải thiện được.
Cuộc sống của gia đình.
Mỗi ngày cô nộp bình quân cả khoảng cả 70 ngàn đi, nói đi trung bình đi. Dạ.
Ngày nào cũng có điện vậy.
Sáng cô đi làm gì rồi chiều thì cô đi dặm cây.
Làm gì sáng nay bỏ hộp.

Là cô ăn.

Qua nhiều năm xây dựng uy tín, hiện nay tổ nhân giống cây con phường Thuận Hưng đã trở thành địa chỉ đáng tin cậy của nhiều khách hàng của các tỉnh tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, thành phố Hồ Chí Minh và cả Hà Nội.